Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thời điểm này nhiều trường đại học trên cả nước đã cho sinh viên nghỉ học.
Tuy nhiên, do dịch bệnh nên việc sinh hoạt, học tập của các em cũng bị ảnh hưởng ít nhiều.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Kết thúc kỳ nghỉ Tết bất đắc dĩ dài nhất lịch sử, từ vùng quê Yên Bái, cô sinh viên năm thứ ba Lê Thu Hoài.
Cuối cùng cũng được trở lại ký túc xá trường Đại học Bách khoa Hà Nội, nơi em đã gắn bó.
Để đảm bảo sức khỏe trước dịch COVID-19, ngoài việc chuẩn bị khẩu trang y tế và nước rửa tay.
Việc lau dọn, tổng vệ sinh phòng ở cũng được Hoài và các bạn chú ý.
Ở ký túc xá, điều kiện ăn uống có lẽ sẽ khó khăn hơn đối với các em.
Ăn chín uống sôi, lựa chọn mua những thực phẩm đóng gói đảm bảo vệ sinh.
Là những gì mà các em nhắc nhở nhau trong những ngày này.
Để được trở lại ký túc xá, các em sẽ phải đến trung tâm quản.

Đăng ký. Tại đây, các em sẽ được đo thân nhiệt thường xuyên.
Và được giám sát bằng hệ thống camera của trường.
Nhà trường phải áp dụng những cái giải pháp rất là chặt chẽ.
Như các bạn thấy đấy là sinh viên đăng ký vào ký túc xá.
Thì phải được kiểm soát rất chặt chẽ về thân nhiệt.
Về phòng ở có cái hướng dẫn rất là kỹ.
Rồi chế độ ăn uống làm thế nào đó để các em ấy tăng cường sức đề kháng.
Rồi nước rửa tay, rồi các cái thứ.
Và khi bất kỳ có một cái biểu hiện.
Một cái triệu chứng nào thì hiển nhiên trong kịch bản.
Là phải báo cáo cho trung tâm y tế.
Hiện tại, ký túc xá trường Đại học Bách khoa Hà Nội vẫn khuyến cáo.
Những em sinh viên đến từ vùng dịch, vùng lõi của dịch.
Có thể tiếp tục ở nhà trong một thời gian nữa.
Để theo dõi sức khỏe bản thân, tránh để dịch bệnh lây lan.